chưa quan tâm đến quy hoạch phát triển ngành đường sắt chưa ưu tiên dành nguồn lực cho phát triển ngành đường sắt

thế phải ưu tiên đường sắt
nhưng rất tiếc rằng chúng ta không kế thừa phát triển và không tranh thủ lợi thế đó để chúng ta đầu tư
Trong khi hàng không, đường cất hạ cánh của nhà nước, nhà ga sân đỗ, khu dịch vụ của doanh nghiệp, xuất thu từ nhà ga luôn rất lớn.
Cảng biển, luồng tàu khổ quay của nhà nước, cảng biển dịch vụ của doanh nghiệp, đường bộ của nhà nước, bến xe dịch vụ của doanh nghiệp.
Thì đường sắt, cả hạ tầng kết cấu chạy tàu đến nhà ga kho bãi đều của nhà nước.
Và điều này đang cho thấy những vướng mắc lớn nhất của đường sắt hiện nay.
Doanh nghiệp phát triển không phải chỉ có kết cấu trực tiếp mà nó còn hệ thống dịch vụ giá trị gia tăng.
Và luật đường sắt sửa đổi đã cởi mở ra cái này là cho phép kinh doanh dịch vụ thương mại tổng hợp và văn phòng cho thuê tại các khu ga.
Người ta cởi mở cho phép anh kinh doanh.
Nhưng còn cho ai kinh doanh?
Có thể kinh doanh được không thì nó phụ thuộc vào cái quyền kinh doanh.
Tổng ty đường sắt thì được giao toàn bộ quản lý khai thác cái tài sản này.
Nhưng mà lại sao? Nó lại không phải là vốn của đường sắt, nó không phải tài sản của đường sắt mà quản lý cho nhà nước.
Thì rõ ràng anh không thể vác tiền của anh để đi vào một cái nhà khác của một sở hữu khác để sửa.
Đấy là một điều là hết sức khó khăn.
Và theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, nguyên nhân khiến ngành đường sắt không phát triển hiện nay còn xuất phát từ cơ chế.
Bởi đường sắt mang đặc thù riêng, không thể phát triển tăng đội tàu trên một cơ sở hạ tầng chỉ cho phép giới hạn.
Không giống như đường bộ, lượng xe tăng lên nhiều có thể đầu tư làm đường mới, nhưng đường sắt thì không. Đối với đường sắt thì nó điều hành tập trung thống nhất. Hiện nay chạy đến 21,5 đôi tàu là kịch rồi thì anh không thể tự ai đặt một cái đôi tàu thứ 22 lên được. Nó không như giống như đường bộ là chúng ta cứ đưa xe ra chạy thôi. Thì nó ách tắc thì chúng ta phải đầu tư hạ tầng. Nhưng mà đối với đường sắt thì không vậy. Và đây chính là nó cũng là một cái phần mà nó làm cho hạn chế cái sự thúc đẩy phát triển của ngành.
Trong rất nhiều, cùng với rất nhiều các cái lý do, các nguyên nhân mà chúng ta đưa ra. Do vậy cái của chúng ta đấy là sửa đổi cơ chế.
Làm sao nó bình đẳng với các phương thức vận tải khác thì nó sẽ có cơ hội để thúc đẩy phát triển.
Bên cạnh các cái nguyên nhân khác cũng như là về cải tạo, về cái việc nguồn vốn đầu tư vào hạ tầng hoặc các cơ chế chính sách.
Tôi cho rằng vốn thì hữu hạn nhưng cơ chế thì không hữu hạn, chúng ta có thể sửa đổi bằng cơ chế.
Khi nguồn lực dành cho đầu tư bị lãng quên sẽ là rào cản cho sự phát triển.
Thực tế cho thấy có 3 yếu tố thúc đẩy sự phát triển ngành đường sắt, chính là từ chất lượng hạ tầng, chất lượng dịch vụ và chất lượng phương tiện.
Để cải thiện ba yếu tố này cần một nguồn lực không hề nhỏ. Bên cạnh đó là vấn đề cơ chế để quản lý ngành vận tải đặc thù này.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần một cơ chế phù hợp để tháo gỡ những nút thắt về kết cấu hạ tầng, nâng cao năng lực vận tải.
Mới có thể giúp cho ngành vận tải được coi là chủ đạo này phát huy được thế mạnh của mình.
Tại sao các nước khác lại có những ga mà người ta phát triển như thế?
Thì Việt Nam ấy, luật đường sắt ta cũng cho mở ra như thế.
Thế nhưng mà thế nào của ta là chưa có đồng bộ về cơ chế cho việc thu hút đó.
Đường sắt thì là có thể khai thác công năng của đường sắt đấy, còn đường sắt có được làm kinh doanh những cái khác.
Thì bây giờ tất cả cái hệ thống cũng chưa được luật chuyên ngành có nêu như thế.
Nhưng mà về doanh nghiệp thì có được là ông được kinh doanh ngoài ngành đâu.
Ông làm khách sạn ở đây đâu, ông làm cái phòng cho thuê đâu.
Thì đấy là cái mà chỉ kinh doanh đường sắt thôi.
Có ý kiến cũng cho rằng đầu tư cho đường sắt thì vai trò của nhà nước luôn rất quan trọng.
Đây là phương tiện vận tải đặc thù.
Nhà nước phải là một nhà đầu tư quan trọng nhất, nếu không nói là duy nhất, trong việc phát triển cái hạ tầng đường sắt.
Thế còn các cái dịch vụ khác như là nhà ga, như là đóng máy toa xe, rồi việc triển.
Khai các hệ thống thông tin tín hiệu chúng ta có thể xã hội hóa được mà.
Và bài toán đặt ra là làm sao phân bổ, chia sẻ lợi ích một cách phù hợp.
Chất lượng hạ tầng đường sắt luôn bắt đầu từ hệ thống nhà ga.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho rằng có thể trực tiếp đầu tư các kho bãi để có đủ điều kiện tiêu chuẩn.
Có phương tiện bốc xếp hiện đại.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thu hút nguồn xã hội hóa khó khăn, có thể thí điểm tại một số nhà ga.
Và điều đó sẽ góp phần giảm chi phí xếp dỡ hai đầu và giảm chi phí logistics.
Tổng công ty Đường sắt cũng đã báo cáo Bộ và Bộ cũng đã xây dựng đề án thực hiện cái nghị định 46.
Hướng dẫn luật đường sắt để xây dựng đề án để trình chính phủ là đề án quản lý khai thác kết cấu hạ tầng đường sắt.
Với mong muốn làm sao Tổng công ty Đường sắt có thể trực tiếp đầu tư, có thể kêu gọi nhà đầu tư.
Điều đầu tiên đó là đầu tư các cái kho bãi này để có đủ điều kiện tiêu chuẩn.
Để đưa được các phương tiện thiết bị.
Bốc xếp hiện đại. Như vậy thì nó sẽ góp phần là giảm cái chi phí logistics cho đường sắt.
Và cùng với lại các cái hệ thống kho bãi này, đấy là các cái nhà ga.
Thì chúng ta cũng cần phải có cải tạo, nâng cấp, đầu tư.
Chúng ta sẽ cho thí điểm các cái khu vực có sức hấp dẫn để dùng cái thặng dư của các khu vực sức hấp dẫn này.
Để chúng ta tiếp tục đầu tư các cái nhà ga khác mà chúng ta không thu hút được xã hội hóa.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho rằng để phát triển ngành đường sắt.
Vấn đề xã hội hóa là điều phải hướng tới.
Tuy nhiên, về hạ tầng, nhà nước vẫn phải nắm vai trò chủ đạo, đầu tư mới có thể khả thi.
và phải nhận thức rõ là hạ tầng của đường sắt đặc biệt đường sắt quốc gia vẫn phải cơ bản là nhà nước
Đặc biệt đường sắt quốc gia vẫn phải cơ bản là nhà nước. Để nâng cao chất lượng phương tiện, ngành đường sắt đã chú trọng phát triển đội tàu và các tuyến vận tải ngắn.
Đường sắt tập trung đồng bộ về tải trọng và nâng cao năng lực chạy tàu, tăng tính kết nối.
Đây cũng là ý kiến được nhiều đại biểu đặt ra.
Rõ ràng cái hạ tầng đường sắt nhất định phải có sự tham gia đáng kể của nhà nước. Và cái hình thức đó có thể.
Được triển khai với cái mô hình PPP, đó là nhà nước xây dựng bàn giao cho doanh nghiệp khai thác.
Hoặc ngược lại, có những nhà đầu tư đủ mạnh thì xây dựng, hoàn thiện hệ thống.
Sau đó bàn giao cho nhà nước để mà chuyển giao cho các doanh nghiệp khai thác.
Hoặc là kêu gọi vốn đầu tư 100%.
Đấy là những hình thức mà có lẽ là phải hoàn thiện về cơ chế chính sách mới có thể giải được cái bài toán này về lâu.
Ý kiến cũng cho rằng hạ tầng trực tiếp chạy tàu nên giao cho doanh nghiệp quản lý.
Nhưng không nên giao vốn mà chỉ nên chú trọng kết cấu hạ tầng như nhà ga, bãi hàng.
Để doanh nghiệp nhà nước phải tự chịu trách nhiệm bảo toàn phát triển vốn nhà nước quản lý.
Đầu tư khai thác phù hợp với quy hoạch ngành và địa phương.
Trong bối cảnh nguồn ngân sách cũng như việc xã hội hóa cũng khó khăn.
Thì một cơ chế đặc thù cho đường sắt.
Trong đó nhấn mạnh vai trò chủ đạo của doanh nghiệp nhà nước trong việc phân bổ đầu tư.
Và quản lý các hạng mục trong chuỗi vận hành khai thác được xem là giải pháp hiệu quả.
Để nguồn lực đầu tư vào đường sắt thực sự được phát huy. Tổng công ty cũng như Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất xây dựng đề án để trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong thời gian tới. Thì kỳ vọng rằng cái đề án đó, các cơ chế đó sẽ tháo gỡ được cái để chúng ta có thể là giải quyết được từng cái nút thắt. Bởi vì nếu là trực tiếp tổng ty đường sắt đầu tư bỏ tiền vào còn không được thì làm sao mà thu hút được xã hội hóa. Chúng tôi quản lý toàn bộ.
Thực tế chứng minh tất cả các loại hình vận tải từ hàng không đến cảng biển hay đường bộ.
Muốn phát triển được đều từ cơ chế quản lý linh hoạt của nhà nước.
Trong đó nhấn mạnh vai trò của doanh nghiệp nhà nước.
Một cơ chế công bằng bình đẳng giữa các doanh nghiệp kinh doanh các loại hình vận tải.
Đặc biệt, nhấn mạnh quyền tự quyết của doanh nghiệp sẽ là đòn bẩy giúp doanh nghiệp tự khẳng định trong bối cảnh cạnh tranh như hiện nay. Để phát huy hết thế mạnh của các loại hình vận tải nói chung và đường sắt nói riêng thì vai trò nguồn lực xã hội hóa rất quan trọng. Tuy nhiên, trong bối cảnh việc huy động nguồn lực này còn nhiều khó khăn, rất cần một cơ chế linh hoạt trong vận hành quản lý.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.